Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm cho biết hiện bệnh viện đang điều trị cho 4 bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu.
Trong đó có một trường hợp vừa tử vong.
Đáng chú ý là có đến 3 bệnh nhân đều ngụ tại tỉnh Gia Lai.
Như vậy thì chỉ trong vòng 2 tháng, bệnh bạch hầu đã liên tục xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Và rất có thể ổ dịch tiếp theo cần được theo dõi là tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Ngoài trường hợp đã tử vong thì cả ba bệnh nhân mắc bệnh bạch hầu còn lại đều ngụ tại buôn Ea Kia.
Xã Ea Rờ Sai, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Sau quá trình điều trị, hai bệnh nhân có dấu hiệu chuyển biến tốt.
Tuy nhiên, còn một bệnh nhân đã bị biến chứng viêm cơ tim nặng.
Trước đó tại Buôn E Kia có đến 3 người tử vong bất thường, cũng nghi do mắc bệnh bạch hầu.
Từ tháng 8 đến nay, bệnh bạch hầu đã liên tiếp xuất hiện tại nhiều địa phương trên cả nước.
Dịch bệnh chủ yếu xảy ra ở những khu vực vùng sâu, vùng xa.
Nơi đời sống của người dân còn nhiều khó khăn, dịch vụ y tế còn hạn chế.
Thì bệnh bạch hầu nó khá là nguy hiểm.
Đó là cái bệnh mà do vi trùng nó tấn công vô cái vùng hầu họng á, nó sinh ra những cái giả mạc.
Và cái giả mạc đó, từ cái giả mạc đó nó có thể làm bít cái đường thở của em bé, làm bé thở không nổi.
Cái thứ hai là cái giả mạc đó nó phóng thích ra nhiều cái độc tố á.
Chính cái độc tố nó có thể làm cho bé sốc tử vong hoặc là viêm cơ tim tử vong.
Thì cái bệnh này nó lây theo đường hô hấp.
Nếu mà mình không chích ngừa, mình tiếp xúc với con bạch hầu mình có khả năng bị bệnh.
Bạch hầu là bệnh lý nguy hiểm, tốc độ lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Chỉ trong vòng 5 đến 6 ngày sau khi mắc bệnh mà không được điều trị kịp thời thì tỷ lệ tử vong rất cao.
Biện pháp tốt nhất là tiêm phòng để ngăn ngừa bệnh.
Bệnh bạch hầu đã có vaccine phòng bệnh rất là đặc hiệu.
Chính vì vậy mà biện pháp phòng bệnh quan trọng nhất, đặc hiệu nhất và hiệu quả nhất.
Chính là tiêm vaccine phòng bệnh.
Thì hiện nay vaccine phòng bệnh bạch hầu đã được đưa vào trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tiêm miễn phí cho tất cả trẻ em dưới 2 tuổi với 3 liều cơ bản và một liều bổ sung.
Ba liều cơ bản tiêm vào lúc 2 tháng, 3 tháng và 4 tháng tuổi và tiêm nhắc lại vào lúc 18 tháng tuổi.
Khuyến cáo người dân nên đi tiêm phòng đầy đủ để phòng tránh bệnh.
Khi có các dấu hiệu của bệnh thì cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị.